Sáng nay ngày 11 tháng 8, phiên họp thứ 47 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục làm việc.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu thảo luận về những vấn đề.
Còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án pháp lệnh người có công với cách mạng sửa đổi.
Để giải quyết những vướng mắc hiện tại khi thực hiện chính sách này.
Tại phiên thảo luận, đa số đại biểu đồng thuận về nhiều quy định bổ sung trong dự thảo pháp lệnh.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng cho rằng dự thảo cần làm rõ khái niệm, phạm vi áp dụng trong tình hình mới.
Để tính toán làm rõ đối tượng thụ hưởng.

để tính toán làm rõ đối tượng thụ hưởng
Những cái tấm gương mà có công thì chúng ta cũng nên là rà soát để tính toán thêm.
Thực ra đây là sự tôn vinh, không chỉ là vấn đề trợ cấp đâu, mà vấn đề là tôn vinh.
Mà nếu chúng ta tôn vinh không đúng thì nó cũng lại có cái tác động ngược trở lại.
Cho nên là chúng ta phải thấy được hai cái góc độ đó.
Cho nên tôi đề nghị là tiếp tục phải rà thêm.
Về các đối tượng và những từ ngữ, giải thích từ ngữ là phải hết sức là chặt chẽ.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, dự thảo cần tính toán cân đối ngân sách.
Để điều chỉnh mức trợ cấp cho phù hợp tình hình hiện tại.
Nó tồn tại với cái thứ nhất là chính sách nó chưa lúc cao lúc thấp.
Nó chưa đáp ứng được cái quan điểm của chúng ta là cái mức sống bình quân.
Cái thứ hai là nó sẽ có sự so sánh.
Bởi vì chính sách chúng ta ra thời đầu thì tốt.
Nhưng sau đó.
Thì các cái chính sách khác nó điều chỉnh đi.
Ví dụ xây nhà cho người nghèo là có thời kỳ chúng ta đã nên.
Và hiện nay các doanh nghiệp và các tổ chức người ta đã 50 triệu rồi.
Nhưng thời kỳ đầu xây nhà cho gia đình có công chúng ta không đạt được mức đấy.
Có sự so sánh.
Là chúng ta phải điều chỉnh kịp thời.
Báo cáo Chính phủ và báo cáo thẩm định thì chúng ta nên nêu rõ là.
Cái bức tranh tổng thể về chính sách người có công.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị công tác tuyên truyền chính sách người có công.
Cần được làm hiệu quả hơn khi tiến hành điều chỉnh sửa đổi.
Vì đa phần đối tượng thụ hưởng là những người có công với cách mạng đất nước.